Công an tỉnh Nghệ An vừa đấu tranh triệt xóa thành công một đường dây đánh bạc bằng hình thức ghi số lô số đề qua mạng với quy mô lớn.
Bước đầu làm rõ số tiền đánh bạc lên đến gần 200 tỷ đồng, trung bình mỗi ngày hơn 1 tỷ đồng.
Trong số 15 đối tượng bị bắt giữ có 3 đối tượng cầm đầu đường dây là nữ và đều trú tại thị xã Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An.
Gồm Nguyễn Thị Thủy, Nguyễn Thị Tâm và Vũ Thị Lan, thu giữ hai máy tính, 18 điện thoại di động, 15 sổ sách, 20 cáp đề và 1 tỷ 650 triệu đồng tiền mặt.
Làm rõ số tiền đánh bạc trong ngày 24 tháng 1 năm 2022 là trên 1 tỷ đồng.
Tổng số tiền mà các đối tượng sử dụng đánh bạc từ tháng 8 năm 2021 đến thời điểm bị bắt giữ là gần 200 tỷ đồng.